Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết tối 23 tháng 5 của chúng tôi. Thưa quý vị, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết ngày 23 tháng 5, miền Bắc nắng ráo ban ngày và có nơi oi nóng. Từ chiều tối, mưa dông nhiều khả năng trở lại, cục bộ vùng núi có nơi mưa lớn. Tình trạng mưa dông khả năng kéo dài ở miền.
Bắc trong các ngày 24, 25 tháng 5, thời gian mưa tập trung về chiều tối và đêm, người dân đề phòng mưa xuất hiện sau thời điểm oi nóng trong ngày, có thể đi kèm với lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp, ngập úng tại các khu đô thị.
Tại Trung Trung Bộ và Bắc Tây Nguyên, hai khu vực tiếp diễn mưa vừa và dông, cục bộ mưa to đến rất to trong ngày 23 tháng 5.
Tương tự, Nam Trung Bộ, Nam Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn còn mưa rào và dông vài nơi vào chiều tối.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Mưa lớn cục bộ có khả năng gây ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất trên sườn dốc và tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Đề phòng mưa với cường độ lớn trong một thời gian ngắn gây ngập úng tại các khu đô thị.
Theo ứng dụng quan trắc độc lập IQAir, chất lượng không khí Hà Nội sáng nay ở mức 77 USIQI, chất lượng không khí ở mức trung bình.
Chất gây ô nhiễm chính là nồng độ PM2.
Nồng độ PM2.5 tại Hà Nội hiện cao gấp 4,6 lần giá trị theo hướng dẫn về chất lượng không khí hàng năm của WHO.
Các nhóm đối tượng nhạy cảm bao gồm người già, trẻ em, người bị bệnh về hô hấp được khuyến cáo không nên tham gia các hoạt động ngoài trời.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực trong ngày hôm nay 23 tháng 5.
Thủ đô Hà Nội có mây, có mưa rào rải rác và có nơi có dông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.
Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào rải rác và có nơi có rông, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 33 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng khu vực đồng bằng và ven biển có mưa rào và dông rải rác, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 23 đến 34 độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, chiều và tối có mưa, mưa vừa và dông.
cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận, phía Bắc nhiều mây, chiều và tối có mưa, mưa vừa và dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to.
Phía Nam có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Riêng chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Cục bộ có mưa to, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Riêng vùng ven biển có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tây Nguyên nhiều mây, chiều và tối có mưa, mưa vừa và dông.
Cục bộ có mưa to đến rất to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 21 đến 31 độ.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 35 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.